Với tỉnh Cao Bằng về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này. Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn giao thông quốc gia.